Vừa qua, mạng xã hội xuất hiện nhiều đoạn clip ghi lại hình ảnh người dân truy đuổi một chiếc xe ô tô bị mất lốp do nữ tài xế điều khiển nhưng vẫn cố lưu thông trên đường.
Được biết, nữ tài xế điều khiển phương tiện này có nồng độ cồn trong người vượt quá quy định cho phép.
Liên quan đến vụ việc, sáng nay nguồn tin từ đội cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước xác nhận vụ việc xảy ra trên địa bàn vào chiều ngày 10 tháng 7 và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h chiều ngày 10 tháng 7, nam thanh niên 33 tuổi chạy xe máy trên tuyến đường liên xã hướng từ thị xã Bình Long đi xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô do nữ tài xế 26 tuổi, trú huyện Hớn Quản điều khiển theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện hư hỏng, nam thanh niên bị thương nhẹ.
Tuy nhiên sau tai nạn, tài xế xe ô tô không ở lại hiện trường mà tiếp tục điều khiển xe bỏ đi bất chấp sự truy đuổi chặn xe của người dân.
Nữ tài xế đã bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại kiểm tra thì nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.